U xơ tử cung là một bệnh thường gặp ở phụ nữ đang trong độ tuổi sinh sản hoặc mãn kinh.
Trong đó có nhiều trường hợp phụ nữ mắc bệnh khi còn trẻ, chưa sinh nở lần nào.
Theo thống kê cho thấy phụ nữ ngoài 30 tuổi có tỷ lệ mắc bệnh là 50.
Trong khi đó phụ nữ ngoài 50 tuổi có tỷ lệ mắc lên đến 70%.
U xơ tử cung thường là những khối u lành tính của tế bào cơ trơn tử cung.
Tuy nhiên, nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời có thể gây những biến chứng nguy hiểm.
U xơ tử cung hay còn gọi là u cơ tử cung là những khối u có thể phát triển trên tử cung phụ nữ.
Đây là dạng u lành tính, chúng hiếm khi biến thành ung thư.
U xơ rất đa dạng về kích thước, hình dạng và vị trí.
Từ bên trong tử cung, thành tử cung hay trên bề mặt tử cung.
U xơ có thể dính vào tử cung theo cấu trúc dạng cuống hoặc gốc.
Một số u sơ quá nhỏ đến nỗi bác sĩ khó nhìn thấy bằng mắt thường.
Trong khi một số khác lại phát triển rất lớn gây thay đổi kích thước và cấu trúc tử cung.
U xơ tử cung thường xuất hiện ở phụ nữ độ tuổi sinh đẻ.
Thường từ 30 đến 40 tuổi, nhưng chúng có thể xuất hiện ở mọi lứa tuổi.
Dựa vào vị trí của khối u ở tử cung có thể phân loại cụ thể như.
U xơ dưới thanh mạc là loại u thường gặp nhất.
Khối u phát triển từ cơ ở tử cung hướng ra phía ngoài tử cung.
Thường tạo khối rõ, có thể có cuống gây xoắn và hoại tử u.
U xơ trong cơ tử cung.
Khối u nằm trong cơ tử cung, thường nhiều khối làm cho tử cung to lên một cách toàn bộ.
U sơ dưới niêm mạc.
Đây là loại u sơ tử cung ít gặp nhất.
U phát triển từ cơ tử cung nhưng hướng về phía lòng tử cung.
Đội lớp niêm mạc lên, có khi to chiếm toàn bộ buồng tử cung.
U xơ dưới niêm mạc đôi khi có cuống.
Có thể thò ra ngoài cổ tử cung gây nhiễm trùng.
Đôi khi u xơ xảy ra trong dây chằng rộng, vòi trứng hoặc cổ tử cung.
Cơ chế bệnh sinh gây ra u sơ tử cung hiện nay chưa được xác định rõ ràng.
Bên cạnh đó, một số yếu tố được cho rằng làm tăng nguy cơ mắc u sơ tử cung hơn như.
Tăng giảm cân đột ngột, viêm cổ tử cung và tử cung.
Stress kéo dài, sinh hoạt tình dục không lành mạnh.
Quan hệ tình dục quá sớm, mắc bệnh tuyến giáp.
U sơ tử cung nếu không được phát hiện sớm sẽ phát triển với kích thước lớn.
Biến chứng thành ác tính.
Việc lựa chọn không đúng phương pháp điều trị u xơ tử cung.
Thậm chí có thể làm ảnh hưởng đến khả năng sinh sản của chị em.
Phần lớn phụ nữ có u sơ tử cung không có triệu chứng lâm sàng.
Có thể được phát hiện qua khám phụ khoa hoặc siêu âm.
Một số được phát hiện tình cờ khi đi khám vì lý do vô sinh hoặc chậm có thai.
Các biểu hiện của bệnh như kinh nguyệt không đều.
Triệu chứng ban đầu của u xơ tử cung có thể là rối loạn kinh nguyệt như kinh nguyệt kéo dài.
Máu kinh ra nhiều kèm theo những mảnh mô vụn nội mạc tử cung.
Xuất huyết bất thường, đau bụng dưới.
Khối u xơ lớn tác động lên vùng bụng khiến người bệnh luôn có cảm giác đau vùng bụng.
Cảm giác như đau bụng kinh, những cơn đau này có thể kéo dài hoặc chia thành từng cơn.
Khí hư ra nhiều, người bị u xơ tử cung sẽ tiết ra nhiều khí hư bất thường.
Đặc biệt là có mùi rất khó chịu, tiểu nhiều, đi tiểu liên tục.
Khối u xơ lớn chèn ép lên dây bàng quang gây ra hiện tượng tiểu nhiều ở người bệnh u xơ tử cung.
Táo bón, khối u này ngày càng to sẽ chèn ép lên ruột và dạ dày khiến người bệnh gặp phải những vấn đề tiêu hóa như đầy hơi.
Táo bón, đau khi đi đại tiện, đau, chảy máu khi quan hệ tình dục, khó mang thai.
Người mắc bệnh u sơ tử cung có thể bị đau khi quan hệ mà không rõ nguyên nhân.
Khi khối u lớn, bệnh nhân sẽ cảm thấy như có cục u cứng ở vùng bụng dưới.
Thiếu máu, chóng mặt, đau đầu, cơ thể mệt mỏi, khó khăn trong việc thụ thai và gây vô sinh hiếm muộn.
U sơ tử cung để lại những biến chứng như tăng nguy cơ sảy thai.
Bệnh nhân có u sơ tử cung vẫn có thể có thai, u sơ tử cung và thai nghén có thể cùng tồn tại.
Điều đáng lo ngại ở những phụ nữ này là nguy cơ sảy thai hoặc thai bị chậm phát triển khi u xơ tử cung quá to.
Gây hạn chế cấp máu tới nhau thai.
U xơ tử cung cũng có thể làm thai bị chết lưu trong tử cung.
Những khối u sơ tử cung to có thể làm cản trở sự bình chỉnh của thai.
Gây ngôi thai bất thường, dễ dẫn tới đẻ non hoặc trở thành khối u tiền đạo trong chuyển dạ gây đẻ khó.
U xơ tử cung cũng làm tăng nguy cơ chảy máu trong thời kỳ sổ rau.
Tỷ lệ này có thể tăng gấp 2 lần so với phụ nữ bình thường.
Khối u sơ tử cung có thể gây bít tắc vòi tử cung, biến dạng buồng tử cung.
Giảm tưới máu nội mạc tử cung gây giảm khả năng thụ thai. Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ cao cấp Diêm Thị Thanh Thủy, trưởng khoa khám tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội về u xơ tử cung và các biến chứng nguy hiểm của bệnh. U xơ tử cung là một cái bệnh gọi là lành tính thôi, của trong sản phụ khoa thôi. Thế vì thực ra nó là một cái sự gọi là quá sản của cái cơ trơn ấy, tử cung, và hiện nay thì người ta cũng chưa giải thích được tại sao nó lại có cái.